Sau khi Cục Hàng không Dân dụng Thái Lan cho phép mở cửa lại sân bay quốc tế Phuket để đón các chuyến bay quốc nội bắt đầu từ ngày 13 tháng 6.
Vietjet là hãng hàng không đầu tiên và duy nhất xác nhận tái khai thác đường bay giữa Bangkok và Phuket để phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Vietjet cho biết sẽ tiếp tục triển khai công tác phối hợp phòng chống dịch bệnh.
Bao gồm các quy trình kiểm tra sức khỏe trước mỗi chuyến bay, thực hiện giãn cách tại sân bay và trên tàu bay.
Bên cạnh đó, hành khách cũng được yêu cầu đeo khẩu trang trong suốt quá trình bay.
Hiện Vietjet đang khai thác ổn định các tuyến nội địa tại Thái Lan, kết nối Bangkok với các thành phố Chiang Mai, Chiang Rai, Phuket, Krabi và Udon Thani.
Hãng cũng sẽ tiếp tục tăng tần suất các chuyến bay và mở rộng mạng bay trong thời gian sắp tới để đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách trong thời gian tới.